Các loại hình taxi công nghệ phải gắn màu, tức là hộp đen giống như các hãng taxi truyền thống.
Đó là quan điểm của Bộ Giao thông Vận tải thể hiện trong dự thảo lần thứ 9.
Nghị định thay thế Nghị định 86 về điều kiện kinh doanh vận tải trình Chính phủ mới đây.
Và quan điểm này đang gặp phải rất nhiều ý kiến phản đối từ phía các lái xe chạy taxi công nghệ.
Các hợp tác xã vận tải cung cấp dịch vụ taxi công nghệ và cả các chuyên gia giao thông vận tải. Ông Dương Công Dũng là một tài xế lái xe công nghệ, đối tác.
Cấp phù hiệu xe hợp đồng. Ngoài ra, chiếc xe cũng gắn cả phù hiệu của hợp tác xã trực tiếp quản lý hoạt động của ông. Trước thông tin taxi công nghệ phải đeo màu như xe taxi truyền thống, ông cho rằng quy định này là không cần thiết. Trước đây tôi dùng điện thoại thông minh, nhưng mà.
Thì đồng nghĩa với việc là mất khách.
Tôi đã chuyển sang thay điện thoại là tốt hơn.
Tốt hơn thì đồng nghĩa là không mất khách.
Dữ liệu thì thông suốt khi gửi về công ty.
Và chúng tôi đi tới đâu thì công ty là đều nắm được hành trình của chúng tôi.
Chúng tôi bỏ tiền ra mua điện thoại.
Để đáp ứng công nghệ như thế mà giờ bắt chúng tôi phải gắn thêm cây mào trên xe.
Tôi cho là không hợp lý.
Trong khi đó, lãnh đạo nhiều hợp tác xã vận tải có cung cấp dịch vụ taxi công nghệ.
Kết nối với Grab cho rằng quy định này đi ngược với xu hướng phát triển ứng dụng công nghệ hiện nay.
Và là nút thắt trong kinh doanh vận tải.
Muốn chiết xuất được những cái hành trình của tài xế thì rất dễ, chỉ bằng vài cái thao tác.
Tôi thiết nghĩ thì thời buổi công nghệ 4.0.
Không cần thiết phải quản lý bằng mắt thường mà mình phải quản lý bằng công nghệ.
Tới nay, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Tư pháp và VCCI.
đã có văn bản phản đối quy định gắn màu cho taxi công nghệ.
Chính phủ cũng đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải xem xét hủy bỏ quy định này.
Ý kiến của chính phủ đã nhận được sự hưởng ứng của các chuyên gia giao thông vận tải.
Chúng tôi cho rằng cái thời kỳ này thì người ta không phải nhận dạng bằng mắt nữa.
Mà bằng thiết bị công nghệ.
Dùng cái phương pháp thủ.
Công như cái thời kỳ lúa nước để mà quản lý công nghệ, quản lý taxi công nghệ.
Thì cái chỗ đó là cái tư duy, đấy là tư duy lạc hậu.
Những bước tiến của công nghệ tạo ra những loại hình kinh doanh mới.
Và cần những quy định pháp luật mới để điều chỉnh quản lý.
Nhưng cùng với đó là nhu cầu về những công cụ quản lý mới.
Và quan trọng hơn là tư duy quản lý mới, tư duy 4.